Nhân kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam, sáng nay tại Hà Nội.
Hội Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm và trao thưởng cho các cá nhân tập thể.
điển hình tiên tiến giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
70 năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, vận dụng tư tưởng ngoại giao Hồ Chí Minh, Liên hiệp hữu nghị.
Và các tổ chức thành viên, trong đó có Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Hà Nội, đã cùng các lực lượng.
Làm công tác đối ngoại nhân dân trên cả nước có những đóng góp quan trọng trong việc huy động nhân dân thế giới.
Ủng hộ nhân dân ta trong cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Các cá nhân tập thể được khen thưởng trong lễ kỷ niệm lần này là sự ghi nhận, tôn vinh kịp thời.
Trước những đóng góp cho chặng đường phát triển ngày càng lớn mạnh của Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Hà Nội nói riêng.
Và Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam nói chung.